Tính đến thời điểm này, toàn bộ diện tích hoa phục vụ Tết Nguyên đán 2020 đã được nông dân trồng hoa trên địa bàn thành phố Đà Lạt xuống giống.
Năm nay hoa cúc, đồng tiền, cát tường, cẩm chướng, lily vẫn là những loại hoa chính được nông dân chú trọng sản xuất để phục vụ thị trường Tết.
Theo đó, tổng diện tích hoa các loại phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán của Đà Lạt là hơn 1.060 ha.
Ha, trong đó diện tích hoa cúc hơn 540 ha, hoa lily 48 ha, cát tường khoảng 140 ha, địa lan 39 ha và một số loại hoa khác là hơn 290 ha.
So với năm trước, diện tích xuống giống hoa Tết năm nay ít biến động, giá cả các loại hoa vẫn giữ mức bình thường, không tăng so với năm trước.
Giống các loại hoa đều được cung ứng tại chỗ và rất dồi dào.
Riêng củ giống hoa lily được nông dân đặt hàng từ Hà Lan nhập về từ một tháng trước.
Hiện do nhu cầu thị trường nên một số nhà vườn đã chuyển hướng sang trồng hoa ly ly chậu.
Giảm diện tích về hoa li li cắt.
Cành do nhiều rủi ro về giá cả.